Liên quan đến vụ việc bảo vệ đánh nhau với người dân tại cảng biển An Thới.
Thành phố Phú Quốc gây xôn xao dư luận, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc.
Tỉnh Kiên Giang đã khởi tố bắt tạm giam 8 đối tượng gây rối trật tự công cộng.
Để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 4, rất nhiều người dân tập trung tại cảng biển An Thới.
Phản đối biểu giá dịch vụ cảng biển của công ty Namas An Thới với mức giá tăng cao.
Gây khó khăn cho các hộ kinh doanh tại cảng.
Giữa lực lượng bảo vệ của công ty và các hộ kinh doanh đã xảy ra xô xát đánh nhau.
Làm ba người bị thương. Hiện công an thành phố Phú Quốc đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Dùng súng nhựa để cướp tài sản, Nguyễn Thành Luân, chú tại xã Hòa Đồng, huyện Tây Hòa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên khởi tố.
Vào khoảng giờ ngày 23 tháng 4, Luân điều khiển xe mô tô chở Lê Thanh Tú và Nguyễn Lê Ái.
Đến đoạn đường quốc lộ 29 thuộc xã Hòa Phong, huyện Tây Hòa.
Thì vượt xe mô tô do Nguyễn Minh Thiên điều khiển chở Võ Thanh Tài.
Bị Thiên và Tài xịt nước pha với ớt bột, Luân đã lấy một khẩu súng chĩa về hướng Thiên Tài.
Làm hai người này hoảng sợ bỏ chạy để lại xe mô tô, Luân đã cướp chiếc xe này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa đã có buổi làm việc với ba người liên quan đến vụ việc trên.
Qua kiểm tra, khẩu súng mà Luân sử dụng là súng nhựa.
Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, Lường Văn Long, chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La phối hợp cùng phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Vào hồi 19 h ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lường Văn Long về hành vi vận chuyển trái phép ma túy.
Tăng vật thu giữ là hơn 247 gram heroin và hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Long khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng không rõ tên tuổi với giá là 1 triệu đồng.
Sản xuất và đăng tải video clip có nội dung bạo lực, kích động bạo lực.
Một youtuber đã bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Hà Nam lập biên bản.
Xử phạt hành chính 7,5 triệu đồng.
Từ ngày 24 tháng 4 cho đến ngày 11 tháng 5, Công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện chủ tài khoản kênh YouTube.
Đăng tải 10 video clip với nội dung như là bắt giữ người trái phép, xâm hại thân thể, lăng nhục, sỉ nhục người khác.
Làm việc với cơ quan công an, chủ tài khoản kênh YouTube Kiên Trổi đã thừa nhận tổ chức đóng diễn và quay các video clip trên nhằm mục đích câu like và kiếm doanh thu.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Bộ Tài nguyên và Môi trường, từ đầu năm đến nay, tổng lượng mưa trên toàn quốc phổ biến ở mức thấp hơn trung bình nhiều năm.
Hiện nay thì mực nước tại nhiều hồ chứa lớn ở mức rất là thấp.
Một số hồ chứa lớn lượng nước trữ trong các hồ chứa thiếu hụt từ vài chục cho đến hàng trăm triệu mét khối.
Cá biệt là hồ Bản Vẽ tại Nghệ An thiếu hụt tới 389 triệu mét khối.
Trước thực trạng trên, thì Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi các tỉnh, thành phố và các bộ ngành liên quan về việc chủ động triển khai các biện pháp cấp bách ứng phó với nguy cơ nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chủ động chỉ đạo và triển khai quyết liệt các giải pháp cấp bách phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, không để thiếu nước cho sinh hoạt, thủy điện và ảnh hưởng tới sản xuất, nhất là đối với lĩnh vực trọng yếu.
Trong đó yêu cầu Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam rà soát phương án sản xuất điện trong bối cảnh xảy ra thiếu nước tại các hồ thủy điện để có phương án chủ động bảo đảm cung ứng điện cho sản xuất sinh hoạt của nhân dân.
Tăng cường sử dụng các nguồn điện, ưu tiên dành nước của các hồ thủy điện phục vụ phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, phối hợp với các cơ quan truyền thông làm tốt công tác phổ biến tuyên truyền ý thức sử dụng tiết kiệm điện, đặc biệt là trong các tháng cao điểm nắng nóng. Tính toán đề xuất vận hành linh hoạt các hồ chứa thủy điện lớn, gửi Bộ Tài nguyên Môi trường thẩm định, trình cấp thẩm quyền xem xét quyết định nhằm khai thác hiệu quả tiết kiệm nguồn nước. Một nội dung khác.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại công ty trách nhiệm hiệu hạn vui chơi giải trí Sao Kim, quán bar Venus vào rạng sáng ngày 13 tháng 5, có địa chỉ tại đường Võ Nguyên Giáp, phường Phú Tân, thành phố Bến Tre, lực lượng công an tỉnh Bến Tre đã phát hiện và bắt quả tang nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra có 57 nhân viên và 110 khách đang tham gia các hoạt động vui chơi tại quán bar Venus.
Tiến hành test nhanh ma túy, kết quả có 46 trường hợp dương tính với chất ma túy, đồng thời bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và mời các đối tượng vi phạm về trụ sở công an để làm việc.
tiến hành lập biên bản và mời các đối tượng vi phạm về trụ sở công an để làm việc
Vâng, vừa qua hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến từ nhiều lực lượng của Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt có mặt và kiểm tra hành chính nhiều quán bar, beer club đang hoạt động thâu đêm suốt sáng ở Phú Tây, đường Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Nhiều bí mật và hình ảnh ít thấy ẩn sau những điểm kinh doanh này lần đầu được tiết lộ.
Và phóng viên của chúng tôi đã theo chân tổ công tác để ghi nhận về công tác kiểm tra và xử lý.
Di chuyển lên lầu 1, các trinh sát yêu cầu quản lý quán mở khóa để kiểm tra một căn phòng nghi vấn.
Căn phòng vừa được mở ra, hương nồng nặc mùi hóa chất từ những bình thuốc shisha cộng với lớp khói than dày đặc.
Kiểm tra thực tế, công an còn phát hiện thêm 200 vỏ bóng và một bình khí N2O nghi là bóng cười, bơm để bán cho khách, cùng hàng chục bình thuốc shisha đang bán cho khách. Đây chỉ là hai.

về phía người tiêu dùng chính phủ áp dụng chính sách ưu đãi lệ phí trước bạ không đồng trong vòng ba năm kể từ ngày một tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai

Qua, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xin ý kiến Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch về việc đổi tên xa lộ Hà Nội đoạn từ cầu Sài Gòn đến ngã tư Thủ Đức thành đường Võ Nguyên Giáp. Bộ Tài chính đã có văn bản chính thức từ chối đề xuất giảm thuế nhập khẩu ô tô điện vào Việt Nam của Công ty Cổ phần TMT và Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Việt Nam. Việt Nam hiện đã có khá nhiều chính sách ưu đãi về thuế cũng như lệ phí trước bạ nhằm thúc đẩy sự phát triển của ngành công nghiệp xe xanh và khuyến khích người dân sử dụng sản phẩm thân thiện môi trường. Về phía người tiêu dùng, chính phủ áp dụng chính sách ưu đãi lệ phí trước bạ không đồng trong vòng 3 năm kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2022 và giảm 50% ở 2 năm tiếp theo. Hơn nữa, việc giảm thuế nhập khẩu ưu đãi đối với xe điện vô hình chung sẽ khiến sức cạnh tranh của ô tô điện sản xuất trong nước bị giảm, không chỉ gây ảnh hưởng đến nguồn thu ngân sách nhà nước mà còn gia tăng sức ép lên hạ tầng giao thông.